Cách đây gần 43 năm, trong những ngày vui đại thắng của dân tộc, các cán bộ chiến sĩ của đoàn C282Q.
Công an Vũ trang, nay là Bộ Tư lệnh Biên phòng, đã được nhận nhiệm vụ đặc biệt là tiếp quản 16 tấn vàng.
Từ chế độ ngụy quyền Sài Gòn. Tuy thời gian đã lùi xa, nhưng ký ức 43 năm ấy đến nay vẫn còn nguyên vẹn.
Trong những người lính năm xưa.
Trong niềm vui hân hoan của ngày đại thắng của dân tộc, không có sự đổ máu lớn.
Các mục tiêu và các công trình lớn như sân bay, bến cảng, nhà máy ở Sài Gòn cơ bản vẫn giữ được nguyên.
Ta còn tiếp nhận số lượng lớn về tiền vàng mà chính quyền Ngụy Sài Gòn giao lại.
Thượng úy Hoàng Minh Duyệt, nguyên cán bộ phụ trách C282Q, Công an Vũ Trang, nay là Bộ Tư lệnh Biên phòng.
Lúc bấy giờ được tin tưởng giao nhiệm vụ đặc biệt vào tiếp quản 16 tấn vàng, 625 tỷ đồng tiền Việt Nam Cộng Hòa.
Và nhiều tài sản quý giá khác của chế độ ngụy quyền Sài Gòn giao lại. Đây là niềm.
Vinh dự lớn đối với ông và các đồng đội của mình trong ngày đại thắng.
Khi mà chúng ta tiếp quản Hà Nội chỉ có 1.000 đồng tiền Đông Dương.
Nhưng mà bây giờ chúng ta có một khối lượng tiền rất là lớn.
Cho nên chúng tôi càng tự hào và càng trân trọng và càng là cảm thấy là phải vinh dự.
Cho nên là những cái mà để mà nhỏ nhen, ích kỷ để mà kiếm những cái đồng tiền ở trong đó.
Chúng tôi cảm thấy là bị.

Những công việc của các anh là những người lính Cụ Hồ trong những ngày này.
Tuy có vẻ đơn giản nhưng trong thực tế hết sức hiểm nguy.
Ngoài sự cám dỗ vật chất, những người lính còn phải đương đầu với những nạn trộm cướp.
Trong những ngày đầu giải phóng.
Nhưng với tình yêu đất nước, lòng tự hào dân tộc và phẩm chất cao quý của người lính Cụ Hồ.
Họ đã làm tốt các nhiệm vụ được giao.
Nhưng với một nhà nghiên cứu sử học thì tôi coi đây là một cái sự kiện sử học.
mà cần phải lan tỏa cho mọi người biết.
Ở đây nó thể hiện cái tính chất cao quý của quân đội ta.
Cái danh dự của một quân đội đứng trước hàng trăm kilo vàng.
Đứng trước một cái tài sản quốc gia rất lớn như thế.
Và họ đã nghĩ cái gì với con người bình thường?
Thường muốn có cái điều tốt lành lấy nhiều tiền bạc vàng.
Nhưng ở đây họ.
Không xem vàng bạc là cái gì cả.
Họ chỉ biết làm một cái nhiệm vụ thiêng liêng của Tổ quốc, của nhân dân giao cho mà thôi.
Cuộc chiến tranh giờ đây đã lùi xa 43 năm.
Nhưng cứ mỗi dịp lễ kỷ niệm ngày 30 tháng 4.
Các cựu chiến binh C282Q lại tổ chức gặp mặt truyền thống.
Để ôn lại những ký ức hào hùng về một thời lửa đạn.
Và những công việc thầm lặng sau những ngày đầu giải phóng đến nay.
Vẫn còn vẹn nguyên trong tâm trí của những người lính già.